Thời gian qua, nhóm đối tượng này thường xuyên có những hành vi lôi kéo, kích động các hộ gia đình có liên quan đến việc đền bù hỗ trợ.
Thậm chí chúng còn tạo sức ép, dùng các thủ đoạn uy hiếp đe dọa gia đình ông cũng như một số hộ khác tại đây nếu không nghe theo lời chúng.
thậm chí chúng còn tạo sức ép dùng các thủ đoạn uy hiếp đe dọa gia đình ông cũng như một số hộ khác tại đây nếu không nghe theo lời chúng
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 8 quả lựu đạn, hàng chục dao phóng, 20 chai bom xăng chưa qua sử dụng và nhiều pháo nổ.
Hiện lực lượng chức năng đã bắt giữ nhóm đối tượng gây rối chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan điều tra, một trong những đối tượng tham gia tấn công lực lượng chức năng đã khai nhận đây là kế hoạch đã được chuẩn bị kỹ lưỡng từ sớm.
tại cơ quan điều tra một trong những đối tượng tham gia tấn công lực lượng chức năng đã khai nhận đây là kế hoạch đã được chuẩn bị kỹ lưỡng từ sớm
Là phải chạy hết. Thì ông Hiểu ném bom xăng ấy là cùng chết.
Anh Công mới bảo là không phải bàn nói nhiều, cứ vào là chiên.
Cho đến nay, theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Đồng Tâm đã được lập lại.
Lực lượng thực thi nhiệm vụ đã làm chủ được tình hình, bảo vệ toàn bộ các mục tiêu, đảm bảo sức khỏe cũng như tính mạng của người dân.
Thưa quý vị, vào năm 2017, một số đối tượng cơ hội đã kích động người dân tại Đồng Tâm lập hàng rào giam giữ các chiến sĩ công an đang thực thi nhiệm vụ.
Từ đó cho đến nay, các cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc giải quyết tháo gỡ những khiếu nại của người dân Đồng Tâm liên quan tới quản lý đất đai.
Tuy nhiên thì một số đối tượng đã tiếp tục mọi thủ đoạn mua chuộc.
Lôi kéo kích động, tự nhận mình là đại diện cho một bộ phận người dân Đồng Tâm có hành vi chống đối lại lực lượng thực thi pháp luật.
Và ngay sau khi sự việc tại Đồng Tâm xảy ra, dư luận cả nước đã bày tỏ sự bất bình, đồng thời lên án hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng của nhóm đối tượng chống đối lực lượng chức năng, gây rối an ninh trật tự.
Vì vậy cần phải nghiêm khắc lên án và xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm đối với các hành vi của nhóm đối tượng nguy hiểm này có thể coi là tội giết người.
Đây rõ ràng là một hành vi vi phạm pháp luật, có dấu hiệu của tội giết người theo quy định tại khoản 1 của điều 123 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với các tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự như là sử dụng phương tiện công cụ có thể gây chết nhiều người, làm chết nhiều người, có tính chất côn đồ.
Và chống người thi hành công vụ vì lý do công vụ nạn nhân, đó là những tình tiết có thể áp dụng tăng nặng và hình phạt đối với các đối tượng là ném lựu đạn có thể là tù chung thân hoặc tử hình.
Những đối tượng đã mua lựu đạn, cung cấp lựu đạn và xúi giục, kích động, chỉ đạo đối tượng ném lựu đạn sẽ cùng bị xử lý về tội giết người với cùng một tội danh như vậy.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng này.
Cơ quan chức năng cũng đã thu giữ được rất nhiều các loại vũ khí họ đã có sự chuẩn bị.
Thứ hai là có sự bàn bạc thống nhất, phân công phân nhiệm với nhau.
Như vậy là hành vi là phạm tội có tổ chức là có thể áp dụng và đây là tình tiết có thể tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Và cũng là cái yếu tố để xác định là có bao nhiêu người đồng phạm.
Theo quy định của pháp luật thì đồng phạm thì từ hai người trở lên cố ý cùng thực hiện tội phạm thì đồng phạm có thể là có người chủ mưu cầm đầu, có người thực hành.
Có người xúi giục, có người giúp sức thì tất cả những người đó đều được xác định là đồng phạm và cùng bị xử lý về một tội danh.
Đây là một cái bài học đắt giá, đây là một cái sự kiện làm xôn xao dư luận xã hội, không những trong ngành công an mà toàn dân.
Kể cả những người Việt Nam ở nước ngoài thì cần phải có một cái nhận định, nhận thức rõ được cái bản chất của cái vụ việc.
Theo dõi trên báo chí thông tin về sự việc tại Đồng Tâm, nhiều cán bộ, đảng viên và tầng lớp nhân dân đã bày tỏ sự bức xúc trước hành vi manh động, nguy hiểm của nhóm đối tượng chống đối.
Quan điểm của chúng tôi thì không thể dung thứ được cho bất kỳ một đối tượng nào có liên quan đến cái vụ này.
Tôi cho rằng là những người mà tổ chức chống đối lại cơ quan pháp luật như vậy là.
Là không đúng.
Những người kích động như vậy để làm những chuyện đó rất nguy hiểm.
Hiện nay, đối với vụ việc xảy ra tại Đồng Tâm, một số đối tượng cơ hội chính trị, phản động đã tung rất nhiều thông tin giả nhằm bôi nhọ, hạ uy tín cơ quan chức năng. Rồi bác vuốt lên, bác vuốt lên, bác xem, bác đọc đi.
Cũng như hướng lái dư luận hiểu sai bản chất thực sự đối với vấn đề Đồng Tâm.
Vì vậy, người dân cần phải tỉnh táo, tránh nghe theo những đối tượng xấu kích động, không đăng tải hay chia sẻ những thông tin không chính xác về vụ việc.
Gây bất ổn tình hình an ninh trật tự.
Cũng như dẫn tới những hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Giết người, tàng trữ, sử dụng mua bán trái phép vũ khí quân dụng, chống người thi hành công vụ.
Theo điều 123, điều 304, điều 330 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Và khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến nay thì tình hình an ninh trật tự ở Đồng Tâm cơ bản ổn định, mọi hoạt động của người dân diễn ra bình thường.
Nhiều người dân tích cực hỗ trợ lực lượng công an, quân đội thực hiện nhiệm vụ.
Việc thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn tiếp tục thực hiện theo kế hoạch.
Ngoài 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ mà Bộ Công an đã thông tin đến báo chí.
Các cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự, thi công tường rào sân bay Miếu Môn và người dân đều an toàn.
Và những thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin thời sự của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với các tin tức trên nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Minh Hương.
Kính thưa quý vị, ngày 10 tháng 1, Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên đường Võ Văn Kiệt.
Làm hai người bị thương nghi do bỏ chạy sau khi cướp túi xách người đi đường.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, hai thanh niên chạy xe máy biển số 59T2 28629 với tốc độ cao ở làn ô tô trên đường Võ Văn Kiệt.
Hướng từ huyện Bình Chánh về quận 1.
Phía sau có nhiều người truy đuổi. Đến khu vực gần cầu Bộ Hành số 6 đường Võ Văn Kiệt, quận 6.
Cả hai té ngã và bị thương nặng.
Người dân và lực lượng chức năng có mặt đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Một số người dân cho biết hai thanh niên này vừa cướp túi xách của người đi đường.
Và bị truy đuổi từ khu vực trung tâm thành phố đến vị trí trên tự té ngã.
Lực lượng chức năng thu giữ một túi sách và đưa xe máy có liên quan về trụ sở tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại hội nghị triển khai công tác phối hợp với báo chí tổ chức vào sáng ngày 10 tháng 1.
Giám đốc Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm 2000.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển hồ sơ 72 doanh nghiệp trốn đóng.
Nợ đọng 132 tỷ đồng bảo hiểm xã hội cho cơ quan công an điều tra để xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, có 6 đơn vị đã cơ bản trả hết nợ và cơ quan Bảo hiểm xã hội Tp Hcm đã đề nghị rút tên các doanh nghiệp này.
Cơ quan công an điều tra cũng chấp nhận đưa ra khỏi danh sách khởi tố.
Doanh nghiệp còn lại đã có 64 đơn vị đã khắc phục một phần tiền trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Và cơ quan điều tra đang tiến hành thủ tục điều tra theo quy định.
Tổng số tiền các doanh nghiệp đã khắc phục đóng cho bảo hiểm xã hội là 46 tỷ đồng.
Trong năm 2019, Bảo hiểm xã hội Tp hcm cũng lập biên bản vi phạm hành chính tại 134 đơn vị.
Với tổng số tiền xử phạt là 11 tỷ 900 triệu đồng.
Trong đó có 72 đơn vị bị xử phạt số tiền 2 tỷ 600 triệu đồng.
Và chuyển Ủy ban Nhân dân tp Hcm xử phạt 62 đơn vị 9 tỷ 300 triệu đồng.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu khách đi lại dịp Tết Nguyên đán năm nay dự kiến tăng khoảng 12%.
So với Tết năm 2019 và tăng 22% so với thường lệ.
Đạt khoảng 12 triệu lượt khách. Tuy nhiên thì vé máy bay dịp này ở các chặng nội địa chính lại tiêu thụ khá chậm so với các năm trước.
Khảo sát của Cục Hàng không trước Tết Nguyên đán một tháng cho thấy.
Trên chặng tp hcm Hà Nội, số vé đặt mua dịp 2 tuần trước Tết chỉ đạt khoảng 40% lượng vé cung ứng.
Một lượng vé tương tự được bán ở chiều ngược lại Hà Nội - Tp hcm trong dịp sau Tết.
Còn hiện tại đã là rằm tháng Chạp nhưng vé ở các chặng nội địa chính dịp cao điểm.
Từ 27 đến 29 tháng Chạp không khan hiếm.
Tuy nhiên, giá vé vẫn ở mức cao.
Chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội dao động từ 3.400.000 đồng Vietjet Jetstar đến 7.900.000 đồng Vietnam Airlines.
Ngày 30 Tết, giá vé hạ nhiệt chỉ còn từ 2 triệu 300 ngàn đồng đến 6 triệu 700 ngàn đồng.
Giá vé tại các chặng bay lẻ từ tp hcm và chiều ngược lại cũng tương đối thất thường so với các năm trước.
Điển hình, những ngày này giá vé từ tp hcm đi Thanh Hóa trước ngày 21 tháng Chạp giảm sâu.
So với giá các hãng tung ra trước đó.
Do các hãng hàng không họ chủ động trong việc mà sắp xếp cái lịch bay trước.
Tăng chuyến bay cho bà con về quê ăn Tết, có thể là bà con có thể mua vé trước rồi.
Và bây giờ là một số người họ cũng chưa quyết định được cái tùy theo công việc của họ.
Thì họ có thể mua vé sau.
Việc người dân, đặc biệt là các bạn trẻ có xu hướng đi du lịch thay vì về quê đón Tết.
Cũng được cho là một trong những yếu tố khiến thị trường vé Tết nội địa có những thay đổi.
Khác với các chặng nội địa chính, các chặng bay lẻ từ những điểm du lịch.
Điển hình như Phú Quốc đi tp hcm những ngày sau Tết còn rất ít.
Riêng ngày mùng 5, các hãng Vietnam Airlines, Jetstar và Bamboo Airways.
Đều đã hết vé.
Trong năm 2019, tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật trên vùng biển của Việt Nam.
Có xu hướng tăng và diễn biến khá phức tạp.
Trước tình trạng trên, thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chỉ đạo các vùng trực thuộc.
Tăng cường công tác xử lý, song song đó là gắn kết, đồng hành cùng ngư dân.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn trên biển Việt Nam.
Bên cạnh những mặt thuận lợi, cảnh sát biển Việt Nam cũng gặp phải nhiều khó khăn thách thức.
Tác động mạnh mẽ đến sự phát triển và kết quả thực hiện nhiệm vụ của đơn vị. Trên biển.
Đặc biệt là vùng giáp ranh, vùng biển đang đàm phán phân định vùng nước lịch sử.
Thường xuyên xảy ra các hành vi vi phạm pháp luật đánh bắt hải sản trái phép.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát biển phải có những biện pháp cứng rắn dựa trên luật cảnh sát biển Việt Nam.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Luật Biển năm
trong quá trình triển khai nhiệm vụ trên biển cảnh sát biển luôn chú trọng công tác tuyên truyền

Đảm bảo đúng đường lối, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Qua đó góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ về ý thức tôn trọng và chấp hành pháp luật của quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là ngư dân trong việc bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biển đảo.
Giữ gìn an ninh trật tự, an toàn và thực thi pháp luật trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 chúng tôi bố trí các cái tàu trực ở các cái khu vực điểm biển mà bảo đảm trong phạm vi vùng biển của vùng đảm nhiệm.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ được ngay khi mà có cái tình huống ở trong phạm vi vùng biển của Bộ Tư lệnh.
Ngoài các cái tàu trực ở trên biển thì chúng tôi còn bố trí các cái tàu trực tại bến.
Để sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ như là khu vực cảng hải đội 3.
032 ngoài Ninh Vân, Khánh Hòa cũng có vài ba chiếc trực ở tại bến.
Và khu vực Bà Rịa Vũng Tàu này cũng trực tại bến.
Báo cáo là chúng tôi bố trí một cái lực lượng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ ngay khi có yêu cầu, khi có nhiệm vụ.
Nhằm biểu dương các tập thể và cá nhân cơ quan báo chí khu vực phía Nam.
Chiều ngày 9 tháng 1.
Tại đoàn trinh sát số 2 huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tặng bằng khen cho 11 tập thể và 23 cá nhân.
có hành tích xuất sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền năm hai nghìn mười chín
Đặc biệt là chương trình Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Là chỗ dựa vững chắc bảo vệ ngư dân trên biển.
thông tin thời tiết cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay